Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 21 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại liên doanh Việt Nga Vietso Petro, gọi tắt là VSP.
Đây là vụ án thuộc giai đoạn 2 của vụ án Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Hai bị cáo trong vụ án này gồm Từ Thành Nghĩa, nguyên Tổng Giám đốc VSP và Võ Quang Huy, nguyên Chánh kế toán VSP.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank Nguyễn Minh Thu được triệu tập đến với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đại diện liên doanh Vietsopecho VSP và Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hiếu hạn một thành viên Đại Dương, trước là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Cũng được tòa triệu tập đến phiên xử với tư cách là tổ chức có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo cáo trạng, từ cuối năm 2008, Vietso Petro bắt đầu sử dụng dịch vụ mở tài khoản thanh toán và một số hợp đồng tiền gửi có kỳ hạn.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Đến năm 2009, thực hiện chỉ đạo của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN về việc ưu tiên sử dụng dịch vụ tài chính của Ocean Bank.
Là ngân hàng mà PVN góp 20% vốn điều lệ, Vietsopetro phát sinh nhiều hợp đồng gửi tiền có kỳ hạn.
Thường xuyên duy trì số dư lớn trên tài khoản thanh toán, tiền gửi không kỳ hạn tại Ocean Bank chi nhánh Vũng Tàu.
Theo chủ trương và chỉ đạo của Hà Văn Thắm về việc chi trả lãi ngoài tiền huy động vốn cho khách hàng gửi tiền.
Trên toàn hệ thống Ocean Bank.
Trong thời gian từ năm 2013 đến năm 2014, Nguyễn Minh Thu đã 5 lần nhận tiền từ tài khoản của các cá nhân.
Tại chi nhánh Vũng Tàu và chi nhánh tp hcm do hội sở Ocean Bank chuyển vào để chi tiền ngoài hợp đồng cho Từ Thành Nghĩa, Võ Quang Huy.
Trong đó Võ Quang Huy đã nhận và chiếm đoạt 5,2 tỷ đồng và 130.000 usd.
Từ Thành Nghĩa đã nhận và chiếm đoạt 1,5 tỷ và 30.000 usd.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Liên quan đến vụ vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu vào sáng ngày 30 Tết.
Thì vào sáng ngày hôm nay ngày 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Hồ Quý Thắng, Đặng Phước Tuấn và Trần Văn Dầu.
Cùng chú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng h 50 phút ngày bốn tháng 2, tức ngày 30 Tết, trên tuyến quốc lộ 91 thuộc địa phận.
Phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang. Ba đối tượng trên bị phát hiện khi đang vận chuyển.
48.500 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu jet scott và hero.
Khi bị phát hiện, ba đối tượng xuống xe bỏ chạy nhưng Thắng và Tuấn bị bắt giữ ngay sau đó, còn Dầu kịp thời bỏ trốn.
Sau thời gian bỏ trốn vào ngày mười tháng 3 năm 2019, Dầu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Từ lời khai của Dầu cùng với các chứng cứ có được trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng trên, đồng thời tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 470 bao thuốc lá ngoại nhập lậu chưa kịp tiêu thụ.
Vào sáng ngày 21 tháng 3, đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp.
Thành phố Đồng Xoài, Bình Phước đã tiến hành tiêu hủy 225 kg thịt gà đông lạnh không có giấy chứng nhận kiểm dịch sản phẩm động vật.
Đồng thời tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Số thực phẩm trên bao gồm 15 thùng cắt tông đựng đùi gà đông lạnh nhập khẩu với tổng trọng lượng là 225 kg.
Bị đội quản lý thị trường số 6 Cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Phước phát hiện trên xe bán tải do tài xế Phạm Thanh Hiếu trú tại thành phố Đồng Xoài điều khiển.
Tài xế Hiếu đã không xuất trình được giấy chứng nhận kiểm dịch sản phẩm động vật theo quy định.
Bước đầu tài xế Hiếu khai nhận số gà đông lạnh trên được tài xế này mua từ tp hcm, sau đó mang về Bình Phước tiêu thụ.
Lực lượng quản lý thị trường tỉnh Bình Phước đã lập biên bản hành chính, thành lập hội đồng tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã và đang tăng cường các biện pháp siết chặt quản lý thị trường đông dược. Ghi nhận sau của phóng viên.
Chợ Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, tại buổi kiểm tra đột xuất của đoàn liên ngành, nhiều mặt hàng dược liệu và thuốc đông y không rõ nguồn gốc bị lực lượng chức năng thu giữ.
Loại dược liệu này được ghi tên nhãn là đông trùng hạ thảo, một loại dược liệu quý. Nhưng chủ quầy hàng này khai nhận đây chỉ là nấm thiên môn hay còn gọi là nấm trùng thảo, một loại dược liệu khác có tên Nana.
Gói này là cái gì đây anh? Nấm thiên môn. Dạ.

Trùng hạ thảo ạ. Thì mua của người ta nó Người ta chuyển lên nó thế, ở dưới của Việt Nam mà.
Chưa nói đến vấn đề nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng, sự mập mờ trong việc dán tem nhãn trên sản phẩm cũng khiến người tiêu dùng phải chịu thiệt thòi.
Tem nhãn không đúng bản chất sản phẩm dẫn đến thực tế không ít khách hàng đã mua phải sản phẩm kém chất lượng với giá cao.
Đặc biệt, đối với các mặt hàng đông dược, nếu mua phải hàng trôi nổi, người bệnh uống vào có thể còn nguy hiểm đến sức khỏe, thậm chí là tính mạng. Nếu mà những hàng hóa không rõ nguồn gốc thì cũng có thể nó sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của con người. Do vậy là khi mà mua sử dụng hàng hóa dịch vụ.
Nhất là những mặt hàng thực phẩm tươi sống hoặc là những cái mặt hàng dược liệu, những mặt hàng trực tiếp đưa vào trong cơ thể con người. Do vậy là cái người tiêu dùng là phải có cái kiến thức để lựa chọn những hàng hóa đó nó không ảnh hưởng đến sức khỏe và nó đảm bảo cái chất lượng và nó rõ nguồn gốc thì chúng ta mới lựa chọn mua.
Đấy là người tiêu dùng thông thái.
Nhằm siết chặt quản lý các mặt hàng dược liệu và thuốc đông y, thời gian qua, đội quản lý thị trường số 1 đã phối hợp với các ngành liên quan như công an, y tế, tăng cường kiểm tra các cửa hàng kinh doanh đông dược trên địa bàn.
Qua kiểm tra gần 10 vụ đã tiến hành tạm giữ gần 200 kg thuốc đông dược và 200 chai rượu thuốc xoa bóp đóng chai cùng một số nguyên liệu làm thuốc không có nhãn sản phẩm, đồng thời xử lý nghiêm các cơ sở cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian qua thì chúng tôi đã tăng cường công tác tuyên truyền và kiểm tra các mặt hàng dược liệu và vị thuốc y học cổ truyền ở trên địa bàn.
Và chúng tôi đã tiến hành kiểm tra trên 10 vụ.
Và đã tạm giữ một số dược liệu do nước ngoài sản xuất, nhập lậu, không rõ nguồn gốc để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Cùng với việc thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế về quản lý nguồn dược liệu nhập khẩu, ngành chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, vận động, nâng cao ý thức trách nhiệm, đạo đức kinh doanh của các cơ sở kinh doanh.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ, tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường đông dược và xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Nhằm kiểm soát tốt thị trường thuốc đông dược, bảo vệ sức khỏe và quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện và xử lý hai đối tượng tung tin bịa đặt lên mạng xã hội về sán lợn gây hoang mang dư luận.
Vào sáng ngày 21 tháng 3, đối tượng Trần Thị Thu Trang đã bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lạng Sơn triệu tập lên trụ sở.
Đối tượng này đã sử dụng Facebook cá nhân để đưa thông tin sai sự thật về việc sau thịt lợn thì đến thịt trâu, bò.
Gà, lươn và cá trên địa bàn tỉnh bị nhiễm sán khiến cho dư luận hoang mang.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 3, đối tượng Nông Ngọc Trâm cũng đã có hành vi tương tự và đã bị Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Lạng Sơn triệu tập xử lý.
Hành vi của hai đối tượng này đã vi phạm quy định tại Nghị định 174 năm 2013 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Theo đó, có thể bị xử phạt tới 20 triệu đồng cho lần vi phạm đầu tiên.
Tuy nhiên do hai đối tượng còn trẻ, thành khẩn nhận lỗi và hủy ngay thông tin bịa đặt trên Facebook cá nhân nên Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lạng Sơn chỉ phê bình và nhắc nhở.
Trong khi những thông tin thất thiệt về sán lợn còn chưa nguội thì mạng xã hội lại xuất hiện tràn lan những chia sẻ cho rằng ngay cả cá cũng có sán.
Và trong những ngày qua thì cộng đồng mạng tại Việt Nam lại tiếp tục rối ren với những thông tin thất thiệt chia sẻ cho rằng bây giờ chuyển sang ăn cá cũng không còn an toàn bởi cá nhiễm sán.
Cùng với dòng chia sẻ là một loạt hình ảnh và video được một tài khoản đăng tải để minh họa cho thông tin trên.
Không chỉ được người dùng đăng tải trên các trang cá nhân, thông tin thất thiệt về cá nhiễm sán cũng được đăng tải tràn lan trên rất nhiều fanpage với nội dung gây hoang mang dư luận.
Một số fanpage còn thậm chí tự nêu nguyên nhân khiến cá có sán.
Là cá đã ăn lợn chết bị nhiễm sán nên cá bị nhiễm sán theo và viện dẫn nguồn đến từ nhiều báo điện tử để tăng uy tín cho thông tin của mình.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại, khi chưa có bất cứ thông tin xác minh chính thức nào từ cơ quan có thẩm quyền.
Việc cá nhân cũng như tổ chức tự do sử dụng hình ảnh và gắn ghép thông tin một chiều gây hoang mang xã hội, nhất là trong bối cảnh mà vấn đề an toàn thực phẩm đang rất nóng như hiện nay.
Không những vậy, việc tung thông tin thiếu chính xác còn gây ra ảnh hưởng không nhỏ.
Tới người nông dân vốn đang kinh doanh nuôi cá hiện nay.
Thưa quý vị, trong những tháng qua thì nắng nóng kéo dài đã khiến cho nhiều vùng trong tỉnh Đắk Lắk bị thiếu nước cục bộ.
Toàn tỉnh hiện có khoảng 300 hectare cây trồng bị hạn hán nghiêm trọng và người nông dân ở đây đang phải gồng mình chống hạn.
Đây là dãy hổ tiêu hơn 1 hectare của gia đình ông Nguyễn Minh Châu ở thôn 2A, xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình ông có 1.200 trụ hồ tiêu.
Đang bước vào thời điểm thu hoạch chính, nhưng nắng hạn kéo dài, thiếu nước tưới đã khiến nhiều trụ tiêu bắt đầu bị chết héo.
Mặc dù gia đình đã đầu tư gần 100 triệu đồng thuê người và máy múc về múc hồ, nhưng nguồn nước tìm được chỉ vỏn vẹn, róc rách như thế này.
Tôi có một cái hồ cũ năm ngoái là đào coi như tưới là dư.
Năm nay không hiểu sao là coi như là thiếu rồi tôi phải đào thêm một cái hồ.
Thế là gia đình phải vay mượn số tiền gần cả trăm triệu.
Bây giờ cũng không có đạt nhu cầu vì nguồn nước này nó quá cạn kiệt.
Hiện tại là rất ít, coi như bây giờ nó ra chỉ có đêm sáng ra có 5 phân vậy thôi.
Bây giờ mình nó ra được nhiêu mình cứu được cây nào cứu vậy thôi.
Kinh tế của gia đình tôi là cũng nhờ vào cái hồ tiêu này thôi.
Khó khăn và coi như chất chồng khó khăn thêm nữa.
Còn đây là dãy hồ tiêu của gia đình ông Nguyễn Hồng Sơn, cũng ở thôn 2A, xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình ông Sơn có khoảng 1.700 trụ tiêu.
Tuy nhiên, từ đầu mùa khô đến nay đã có gần 700 trụ đã chết khô do thiếu nước.
Gia đình đã bỏ ra trên 140 triệu thuê máy về múc hồ, tìm nguồn nước tưới, mua rơm về tủ gốc để giữ độ ẩm như thế này.
Mặc dù là làm như vậy, bỏ ra trăm bốn mấy triệu nhưng mà không tin nổi.
Tại vì nếu mà thời tiết thế này, khả năng là nó phải thiếu nhiều.
Năm trước là chú không phải cứu hạn, nhưng mà năm nay đúng là thời tiết quá khắc nghiệt.
Bây giờ nói chung là thu bao nhiêu là cũng chi hết vào đây rồi, chả được cái gì.
Chi phí toàn bộ cái hồ đây là hết 140 mấy triệu, có hố sâu nhất là 12 mét á. Bây giờ tôi.
Bây giờ tôi cũng hết sức rồi, nếu mà trời mưa sớm thì còn đỡ, mà nếu mà trễ trễ thì chắc cũng đi hết.
Hiện nay thì đối với các công trình thủy lợi của huyện thì hầu hết là công trình nhỏ, trữ lượng rất là bé.
Tối đa 1 triệu khối nước.
Công trình nhỏ phổ biến là từ.
Đến 300.000 khối trở lại.
Do đó là hiện nay là có một số hộ đã cạn kiệt, cạn đến gần gần mực nước chết.
Khả năng thiếu nước là hiện hữu.
Và chắc chắn trong cái giải pháp tổ chức thực hiện thì chúng tôi bằng mọi giá đảm bảo cái nguồn nước sinh hoạt cho người dân.
Ưu tiên nước sinh hoạt cho người dân.
Còn lại thì tranh thủ tối đa và tận dụng hết khả năng để mà sử dụng nguồn nước vào cái tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Theo thống kê.
Của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh đã xảy ra tình trạng thiếu nước cục bộ ở một số huyện như Krông Pắc, Ea Kar, Krông Bông, Krông Búk, Ea Leo.
Toàn tỉnh đã có khoảng 300 hectare cây trồng bị hạn.
Nguồn nước phục vụ sản xuất tại 607 hồ chứa đang xuống thấp ở mức báo động.
Do đó, công tác chống hạn, bảo vệ sản xuất, đảm bảo nước sinh hoạt cho nhân dân trong thời gian tới.
Là nhiệm vụ cấp bách đối với ngành nông nghiệp nói riêng và các cấp chính quyền trong toàn tỉnh Đắk Lắk nói chung.
Và đã tới thời lượng của tiểu mục Mỗi ngày một nghề.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng có một nơi được ví như Đà Lạt thứ hai bởi ở đây thì có hơn 100 loài hoa.

Đó là đỉnh núi Bà Nà, thuộc xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang.
Nét độc đáo này đã tạo nên một điểm nhấn ấn tượng cho khu du lịch nơi đây.
Tuy nhiên thì không phải ai cũng biết được rằng Bà Nà vốn chỉ có trên 10 giống hoa bản địa.
Điều kiện thời tiết và đất đai ở đây thì cũng không có được thuận lợi cho việc trồng hoa.
Nhưng mà tuy nhiên thì với niềm đam mê và sự nỗ lực, những cán bộ kỹ thuật của vườn ươm Bà Nà đã chinh phục được các loại hoa.
Hãy cùng Mỗi Ngày Một Nghề đến với những hình ảnh ngay sau đây.
Và tới đây bản tin Kinh tế tiêu dùng cũng xin được kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại. Tức là bản thân mình là một kỹ thuật nông nghiệp và coi như luôn gắn bó với cây trồng, và mong ước của mình là đem cây hoa là tạo cho cuộc sống là nó tươi đẹp hơn, và coi như mong muốn đem những cây hoa tươi đẹp đó đến du khách để người ta thu hút đến với Bà Nà nhiều.
Đó là lý do mà anh Lê Hữu Ngọt với hơn 30 năm kinh nghiệm trong nghề.
Trong đó có gần 10 năm gắn bó với vườn Bà Na, tận tụy với công việc mỗi ngày. Công việc của mình là đầu tiên là mình phải xây dựng kế hoạch để mà tổ chức sản xuất và coi như vô chạo rồi là xử lý đất trồng cây.
Sau đó là coi như tiến hành là coi như trồng cây vào bào, tức là lấy cây hôm cây là để trồng vào bào.
Sau đó là ngắt ngọn và chăm sóc, chăm phân, phun thuốc phòng trừ sâu bệnh.
Và cái cuối cùng là điều khiển coi như chăm tưới nước và hàng ngày thì để cho cây hoa nở hoa thì lên chuyển xuất ra khu du lịch.
Việc tạo giống, chăm sóc để hoa phát triển được, anh Ngọt chia sẻ với những công đoạn là vậy.
Thế nhưng thực tế công việc không đơn.
Giản là những quy trình cứ thế tiếp diễn.
Có không ít những khó khăn thử thách bởi yếu tố thời tiết, bởi tiến độ để hoa nở kịp các sự kiện.
Bởi vậy, với anh Ngọt và những nhân viên kỹ thuật tại đây, đó là quá trình của những cuộc chinh phục.
Với mình là những cái mà coi như rủi ro mà thất bại đấy với mình thì đó là những cái bước tiến mà tức là những cái sở trường của mình.
Mình muốn chinh phục những cái thất bại đó để tạo nên cái thành công mới.
với em em rất thân thiện
Cũng mong muốn là có thể tìm được những cái mà ví dụ như là làm cho hoa được lâu hơn, rồi hoa tươi nở nhanh hơn.
Hoặc là và đặc biệt là bọn em muốn tìm vào những cái giống mới để có thể thích hợp hơn so với khí hậu của Bà Nà.
Trong điều kiện thời tiết bất thường, ở độ cao trên 1.000 mét so với mực nước biển, một thiên đường hoa quyến rũ tươi tắn bốn mùa.
Có những loại được gieo trồng tại Bà Nà.
Thậm chí còn sinh trưởng mạnh mẽ hơn trên chính quê hương của chúng.
Có lẽ bởi hoa chất chứa trong nó những giọt mồ hôi, tình yêu của những người ươm trồng, chăm sóc để rồi bung nở căng tràn.